Tế cấp cao. Tin điện mừng, nhân thắng lợi của Đảng AP tại cuộc bầu cử Tổng thống vừa qua, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vừa có điện mừng gửi Chủ tịch Đảng Phong trào Liên minh Đất nước AP cầm quyền tại Ecuador, Rafael Correa.
Sáng nay ngày 18 tháng 4 tại thành phố Đà Nẵng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã nhấn nút khởi động đồng hồ đếm ngược chào mừng tuần lễ cấp cao APEC 2017 do Ủy ban Quốc gia APEC 2017 và Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức.
Khởi động đồng hồ đếm ngược chào đón tuần lễ cấp cao APEC 2017 không chỉ là hoạt động nhằm khởi động và quảng bá cho tuần lễ cấp cao, mà còn thể hiện sự sẵn sàng của Đà Nẵng trong công tác chuẩn bị và chào đón sự kiện chính trị và kinh tế tầm cỡ quốc tế này. Chủ tịch nước đã kiểm tra công tác chuẩn bị cơ sở vật chất tại các khu vực phục vụ hội nghị APEC 2017 tại Đà Nẵng như nơi ở cho các nguyên thủ các quốc gia, Trung tâm Hội nghị và Triển lãm Quốc tế Arena, nơi diễn ra hội nghị APEC 2017, khu vực diễn ra hội nghị và nơi tiếp song phương của Chủ tịch nước với các nhà lãnh đạo thế giới, trung tâm báo chí và công.

Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC với sự tham gia của lãnh đạo 21 nền kinh tế thành viên diễn ra tại 10 tỉnh, thành phố lớn. Trong đó, tuần lễ cấp cao APEC 2017 sẽ diễn ra từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 11 tại thành phố Đà Nẵng. Với điểm nhấn là hội nghị lần thứ 25 các nhà lãnh đạo kinh tế APEC có sự tham dự của khoảng 10.000 đại biểu, doanh nghiệp và phóng viên báo chí quốc tế. Hôm nay tại thành phố Phan Thiết, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác chính phủ đã làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Bình Thuận về kết quả triển khai thực hiện nghị quyết Đại.

người khuyết tật đặc biệt nặng và nặng chiếm gần hai mươi chín đây có thể nói là một trong những nhóm dễ bị tổn thương và cần sự chung tay góp sức của cộng đồng
Người khuyết tật đặc biệt nặng và nặng chiếm gần 29%. Đây có thể nói là một trong những nhóm dễ bị tổn thương và cần sự chung tay góp sức của cộng đồng. Người khuyết tật là một trong những cái nhóm người mà họ dễ bị tổn thương nhất và họ là đối tượng mà chúng ta cần phải giúp họ cũng như là bao gồm họ trong các cái chương trình, các cái hoạt động. Và chúng tôi cũng nhận thấy rằng họ hoàn toàn có thể đóng góp rất là tốt trong những các cái công tác phát triển cộng đồng.
Trong những năm qua, với các chính sách hỗ trợ từ các cấp ngành, nhiều đơn vị đã thể hiện sự quan tâm, chia sẻ, đồng hành và hỗ trợ cho người khuyết tật trong cuộc sống, đặc biệt là đào tạo, dạy nghề, tư vấn tuyển dụng lao động.
Nhiều chương trình dự án, nhiều mô hình sinh kế mới và thiết thực đã được triển khai hoạt động nhằm giúp người khuyết tật có được hướng sinh kế bền vững.

Trong những năm qua, các chương trình giao lưu, hợp tác thanh niên giữa Việt Nam Singapore đã được hai bên phối hợp triển khai và đạt nhiều kết quả tốt đẹp, góp phần tích cực tăng cường hữu nghị, sự hiểu biết và hợp tác giữa thanh niên và nhân dân hai nước.
Phát huy những kết quả đó, bản ghi nhớ về hợp tác thanh niên giữa hai tổ chức trong giai đoạn 2017-2022 được xác định nhằm tiếp tục củng cố, thúc đẩy quan hệ hữu nghị, sự hiểu biết và hợp tác giữa thanh niên hai nước.
Đóng góp vào sự phát triển mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai quốc gia. Nội dung thỏa thuận hợp tác chú trọng vào các vấn đề thúc đẩy các hoạt động phục vụ cộng đồng, phát triển thanh niên và các dự án tăng cường học hỏi của thanh niên hai nước, tăng cường hợp tác thanh niên trong khuôn khổ song phương và đa phương.
Thông qua các hoạt động mời đối tác tham gia các sự kiện quốc tế, chia sẻ kinh nghiệm, tham vấn lẫn nhau và hợp tác trên các diễn đàn thanh niên đa phương quốc tế, duy trì trao đổi các đoàn cấp cao, đoàn đại biểu thanh niên sinh viên nhằm mục đích học tập, nghiên cứu và trao đổi kinh nghiệm, tăng cường trao đổi thông tin về chính sách và hoạt động thanh niên, trao đổi kinh nghiệm trong tham mưu, xây dựng và thực thi các chính sách pháp luật liên quan đến thanh niên.
Sáng ngày 18 tháng 4, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Nam phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam và Ủy ban Nhân dân thành phố Tam Kỳ đã tổ chức lễ đón nhận, truy điệu và an táng 7 hài cốt liệt sĩ có nguyên quán tỉnh Quảng Nam do Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Ninh Bình cất bốc và tại nghĩa trang Bệnh viện Y5 Quân khu 3 chuyển về.
Trong những nỗ lực tìm kiếm hài cốt liệt sĩ đưa về nguyên quán, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Ninh Bình đã tổ chức cất bốc hài cốt của 7 liệt sĩ nguyên quán tỉnh Quảng Nam tại nghĩa trang bệnh viện I5 Quân khu 3, bàn giao về an táng tại các nghĩa trang liệt sĩ của các địa phương tỉnh Quảng Nam như Tam Kỳ, Nông Sơn, Tiên Phước, Thăng Bình, Đông Giang, Tây Giang và Điện Bàn.

Trang thành phố Tam Kỳ. Trong hai ngày 13 và ngày 16 tháng 4 năm 2017, tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã liên tiếp phát hiện, kiểm tra, bắt giữ hai tàu chở lậu than và dầu diesel tại khu vực biển giáp ranh giữa Hải Phòng và Quảng Ninh.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng phát hiện tàu PT 1228 do ông Đỗ Đại Phong, quê quán Tân Phong, Thanh Thủy, Phú Thọ làm thuyền trưởng.
Trên tàu có 4 thuyền viên, tàu chở khoảng 600 tấn than.
Qua kiểm tra, tàu không xuất trình được bằng máy trưởng, thuyền trưởng và chứng chỉ chuyên môn không phù hợp với phương tiện.
Trước đó vào hồi 18 h 45 phút ngày 13 tháng 4 năm 2017, tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã kiểm tra bắt giữ một phương tiện thủy nội địa không ghi số hiệu.
Qua kiểm tra phát hiện phương tiện trên do ông Nguyễn Thanh Vân, quê quán Sầm Sơn, Thanh Hóa điều khiển, đang chở khoảng 32.000 lít dầu.
Đối tượng không xuất trình được các loại giấy tờ hợp pháp về người, phương tiện, hóa đơn, chứng từ hàng hóa.
Biển 1 đang tạm giữ và tiếp tục điều tra xác minh làm rõ hai vụ việc trên.
Theo quy định của luật thú y, hoạt động giết mổ cần phải tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về an toàn dịch bệnh.
cán bộ thú y phải giám sát một trăm linh quá trình giết mổ cho đến khi thịt được vận chuyển đến nơi tiêu thụ

Tuy nhiên, thực trạng chung của nước ta hiện nay là các điểm giết mổ vẫn còn phân tán với quy mô nhỏ lẻ hộ gia đình.
Đặc biệt là ở khu vực phía Bắc. Đây chính là nguyên nhân khiến cho công tác quản lý giết mổ vẫn tồn tại nhiều bất cập.
Trung bình, mỗi đêm tại làng nghề Phúc Lâm giết mổ hơn 100 con trâu bò các loại.
Các cơ sở trong làng chủ yếu hoạt động theo quy mô hộ gia đình, giết mổ theo kiểu thủ công truyền thống.
Vấn đề mất an toàn vệ sinh thực phẩm ở đây cũng đáng báo động.
Điều đáng nói là suốt quá trình giết mổ đều không thấy sự xuất hiện của cán bộ thú y, người có trách nhiệm giám sát quy trình giết mổ.
Việc quản lý cái giết mổ cũng như là chế biến thực phẩm ở trên địa bàn thôn.
Tuy nhiên là nó diễn ra một cách coi như thế là tự phát đối với các hộ gia đình.
Nên là cái mức độ quản lý thì nó cũng không thể được chặt chẽ, đảm bảo thường xuyên.
Cơ sở giết mổ tập trung này cũng giết khoảng 50 con bò Úc mỗi đêm.
Ngày cuối tuần là 80 con.
Vấn đề kiểm soát an toàn thực phẩm tại đây đơn giản hơn rất nhiều so với các hộ dân như tại làng Phúc Lâm.
Nhiệm vụ của chúng tôi ở đây thứ nhất là giám sát thứ nhất về cái quy trình về giết mổ, về đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Sản phẩm mà khi cái bò, cái sản phẩm này trước khi đưa ra ngoài thị trường.
Thì đã được chúng tôi giám sát rất chặt chẽ từ đầu vào đến đầu ra.
Ngoài những cái mà sản phẩm của chúng tôi rất là sạch rồi.
Thì ngoài ra còn có cán bộ thú y đến đây hàng ngày và kiểm soát từng con bò từ trước khi giết mổ đến sau khi giết mổ.
Cho đến lúc mà cho lên xe và kẹp chì đưa đến người tiêu dùng.
Càng ngày chúng tôi càng nhận thức rằng là cái vấn đề an toàn thực phẩm là vấn đề nhức nhối của xã hội.
Và chúng tôi cũng hy vọng rằng là chúng tôi cũng đóng góp một phần dù rất là nhỏ bé nhưng mà cũng mang được đến cái thực phẩm đến cho mọi nhà.
Kiểm tra nghiêm ngặt các lò mổ sẽ đảm bảo chất lượng nguồn thịt cung cấp ra thị trường.
Theo thống kê của ngành thú y, chỉ mới khoảng 30% số cơ sở giết mổ trên cả nước được kiểm soát thú y.
Điều này cho thấy lỗ hổng rất lớn trong công tác thú y, kiểm soát giết mổ hiện nay.
Phần lớn các cơ sở hiện nay như tôi vừa nói, chỉ có 30% trong số đó được chúng tôi kiểm soát.
Còn những phần còn lại là người ta do chưa đăng ký kinh doanh cho nên là thú y cơ sở.
Các cái chi cục người ta không thực hiện cái việc đánh giá theo thông tư 45.
Và như vậy thì chúng tôi cũng không bố trí.
Các cán bộ thú y đến để kiểm soát và đóng dấu kiểm soát giết mổ ở tại những cơ sở giết mổ nhỏ lẻ đấy.
Và chúng ta được coi rằng những cơ sở giết mổ nhỏ lẻ đấy là không hợp pháp.
Thịt bò Úc giết mổ tại đây ngoài cung cấp cho thị trường Hà Nội.
Còn được vận chuyển đi nhiều tỉnh thành trong khu vực như Hải Phòng, Quảng Ninh.
Cho thấy nhu cầu của thị trường không hề nhỏ.
Tuy nhiên, số lượng các cơ sở giết mổ tập trung như thế này lại chưa được xây dựng nhiều.
Vì thế lượng thịt từ các cơ sở giết mổ nhỏ lẻ vẫn chiếm phần lớn trên thị trường.
Điều này đồng nghĩa với việc người tiêu dùng vẫn phải lo lắng về sức khỏe của mình.
Khi không biết đâu là thịt đảm bảo an toàn thực phẩm.
Trước những vụ việc vi phạm về an toàn thực phẩm ngày càng nghiêm trọng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa ra chỉ thị 3005 về tăng cường quản lý hoạt động vận chuyển giết mổ động vật.
Theo đó, Bộ đã liệt kê 14 cơ sở vi phạm trên cả nước.
Đồng thời yêu cầu Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn các tỉnh phối hợp cùng chính quyền địa phương.
Ra soát tất cả các cơ sở giết mổ trên địa bàn.
Tuy nhiên, một trong các khâu quan trọng cũng cần phải thắt chặt kiểm tra.
Chính là khâu tiêu thụ các sản phẩm thịt tươi sống.
Nhiều năm qua, việc quản lý kinh doanh, buôn bán thịt tươi sống vẫn còn nhiều lỏng lẻo.
Tại mỗi chợ nhỏ trong các khu phố của Hà Nội thường có từ 4 đến 5 sạp bán thịt tươi sống như thế này.
Người dân mua thịt cũng chỉ nhận biết bằng cảm quan.
Bằng kinh nghiệm, còn thực sự miếng thịt được giết mổ ở đâu, có đảm bảo hay không, họ khó có thể biết được.
Thực ra thì cô mua lâu rồi nhưng cô ăn thì cô thấy nó, cô tin tưởng thì cô mua thôi.
Cũng về nguồn gốc thì mình nhiều khi mình cũng không hỏi người ta, mình tin tưởng người ta là chính thôi.
Mỗi ngày của em một con nguyên em đưa các nhà hàng với cả giao cả siêu thị nữa. Chứ không phải em bán lẻ không.
Lấy tiền đâu? Đấy ở.
Bìm bái đó.
Mỗi ngày, sạp thịt này có thể bán khoảng 60 80 kg thịt.
Lượng thịt tươi sống tiêu thụ qua các chợ truyền thống này vẫn chiếm tỷ lệ lớn trên thị trường.
Thế nhưng kiểm soát hoạt động buôn bán này như thế nào, xử lý ra sao lại là vấn đề khó đối với các cơ quan chức năng hiện nay.
Trong bối cảnh này, người tiêu dùng buộc phải tự tìm cách bảo vệ sức khỏe của mình.
Bây giờ thì thông tin đại chúng rất là nói rất nhiều về cái thực phẩm bẩn.
Thì tôi thấy là cái thịt.
Mà rõ nguồn gốc như thế này thì tâm lý người ăn thứ nhất là rất là tin tưởng, thứ hai là cảm thấy an tâm.
Và khi mà sử dụng bữa ăn cho gia đình mà có những cái thực phẩm sạch như thế này thì cảm thấy là sức khỏe sẽ đảm bảo hơn rất là nhiều.
Đối với những thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội đã xây dựng các cái chuỗi cung cấp thịt lợn, thịt gia cầm.
Và có cái ghi nhận đến, tức là có thể các cái hộ tiêu dùng có thể là truy xuất được nguồn gốc cái sản phẩm này có từ đâu.
Tôi hy vọng là trong một thời gian tới, khi mà các cái người tiêu dùng được khuyến cáo rộng rãi thì sẽ ủng hộ và sẽ tìm đến những cái cơ sở giết mổ.
Những cái nơi mà bán cái sản phẩm có rõ nguồn gốc.
Và chỉ khi có người tiêu dùng mà ủng hộ thì sẽ những cái sạp chợ bán theo kiểu truyền thống thì người ta sẽ không còn nữa.
Thế nhưng, thay đổi một thói quen mua bán của mỗi người đều không đơn giản.
Song song với các hoạt động tuyên truyền này.
Cần xây dựng các quy chế quản lý chặt.
Đối với chuỗi thị trường của các sản phẩm thịt tươi sống.
Không chỉ dừng lại ở việc kiểm tra giám sát.
Nhiều ý kiến cho rằng cần xử lý nghiêm.
Thậm chí là khởi tố hình sự để đủ sức răn đe đối với các hành vi phạm tội về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong phần tin thế giới.
Nhật Bản, Mỹ, Trung Quốc ủng hộ giải pháp hòa bình cho vấn đề Triều Tiên.
Mỹ, Nhật Bản khởi động đối thoại kinh tế cấp cao.
Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence hôm nay đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Trong khuôn khổ chuyến công du 10 ngày tới châu Á.
Trong cuộc hội đàm lần này.
Phó Tổng thống Mỹ và nhà lãnh đạo nước chủ nhà Nhật Bản đều nhất trí kêu gọi tìm ra một giải pháp hòa bình.
Để giải quyết tình hình căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Thủ tướng Abe cho rằng.
Theo đuổi những nỗ lực ngoại giao để có giải pháp hòa bình cho vấn đề Triều Tiên là rất quan trọng.
Song cũng không loại trừ khả năng.
Áp dụng các biện pháp mạnh mẽ trong vấn đề Triều Tiên.
Về phần mình, Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence cho biết.
Tổng thống Mỹ Donald Trump quyết tâm hợp tác chặt chẽ với Nhật Bản, Hàn Quốc.
Cùng tất cả các đồng minh trong khu vực và với Trung Quốc để thúc đẩy việc phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Trong bối cảnh thời kỳ kiên nhẫn chiến lược đã qua và mọi phương án đang được thảo luận.
Ông Pence và Thủ tướng nước chủ nhà Shinzo Abe cũng nhất trí rằng.
Hai nước cần thuyết phục Trung Quốc đóng vai trò lớn hơn trong việc giải quyết vấn đề Triều Tiên.
Trong khi đó, phát biểu trong một cuộc họp báo tại thủ đô Bắc Kinh ngày hôm nay.
Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho biết Bắc Kinh vẫn sẽ duy trì các mối quan hệ bình thường.
Trong đó có quan hệ thương mại với Bình Nhưỡng.
Ngoại trưởng Trung Quốc cũng khẳng định tất cả các bên liên quan nỗ lực tìm giải pháp hòa bình.
Là giải pháp duy nhất cho tình hình hiện nay.
Dự kiến, các nhà ngoại giao Mỹ sẽ gặp gỡ các đồng minh và đối tác Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc.
Vào cuối tháng này để thảo luận phương hướng trong vấn đề Triều Tiên.
Tuy nhiên, nếu nỗ lực của Trung Quốc không thành công.
Mỹ cho biết sẽ gia tăng sức ép với Triều Tiên theo cách riêng của mình.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản của Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence.
Ngoài vấn đề an ninh, Phó Tổng thống Pence và Phó Thủ tướng Nhật Bản Taro Aso.
Sẽ khởi động cuộc đối thoại kinh tế cấp cao nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác thương mại giữa hai nước.
Đây sẽ là một diễn đàn để hai nước thảo luận về một loạt chủ đề từ chính sách kinh tế.
Các quy định về thương mại và đầu tư đến hợp tác về cơ sở hạ tầng và năng lượng.
Mỹ cũng hy vọng đối thoại kinh tế sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho hàng hóa sản xuất tại Mỹ xâm nhập thị trường Nhật Bản.
Cũng như thu hút đầu tư của Nhật Bản cho các dự án cơ sở hạ tầng ở Mỹ.
Việc khởi động đối thoại kinh tế này được xem là khuôn khổ cho các cuộc thảo luận trong tương lai.
Sau khi Mỹ quyết định rút khỏi Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Và có thể làm tăng khả năng Washington sẽ theo đuổi các cuộc đàm phán tự do thương mại song phương với Tokyo.
Thủ tướng Australia Malcolm Turnbull ngày hôm nay tuyên bố chính phủ nước này sẽ hủy loại thị thực.
Cho phép lao động nước ngoài vào làm việc tạm thời ở Australia, visa 459.
Visa 457 sẽ được thay thế bằng hai loại visa mới khác.
Visa 457 cho phép các doanh nghiệp được đưa lao động nước ngoài có tay nghề cao vào Australia.
Để bù cho sự thiếu hụt lực lượng lao động trong nước. Thủ tướng Turnbull cho rằng.
Đã đến lúc Australia cần ưu tiên việc làm cho người dân Australia thay vì các đối tượng lao động nước ngoài.
Những người lao động hiện đang có visa 457, chủ yếu đến từ Ấn Độ, Anh và Trung Quốc, sẽ không bị ảnh hưởng bởi sự thay đổi này.
Dự kiến, chính phủ Australia sẽ ban hành hai loại visa tay nghề tạm thời thay thế mới là visa 2 năm và loại đặc biệt 4 năm.
Dành cho lao động có tay nghề cao. Tại Australia có
hai mươi năm bảy trăm năm mươi tám người sở hữu visa bốn trăm năm mươi bảy
Hai trong số các công ty chế biến thực phẩm lớn nhất thế giới là JBS và BRF của Brazil đã thiệt hại 1,74 tỷ đô la Mỹ doanh thu trong tháng 3 năm 2000.
Sau khi có tên trong danh sách 20 công ty đang bị điều tra vì tình nghi có dính líu tới vụ bê bối thịt bẩn tại nước này.
Tổng doanh thu của JBS, tập đoàn xuất khẩu thịt gia cầm và thịt bò số.
Một thế giới đã giảm 15,35% từ 10,52 tỷ xuống còn 8,9 tỷ đô la trong vòng một tháng qua.
Trong khi BRF thiệt hại ít hơn với mức doanh thu giảm 1,4.
Vụ bê bối thịt bẩn tại Brazil bị phát giác hôm 17 tháng 3 vừa qua khi cảnh sát nước này thông báo phát hiện một đường dây nhận hối lộ.
Cấp giấy chứng nhận cho các sản phẩm thịt không đạt chất lượng được đưa ra tiêu thụ trên thị trường.
Cũng như cho phép các cơ sở sản xuất sử dụng chất cấm, giúp các sản phẩm.
Chế biến từ thịt có màu đẹp và mùi thơm.
Vụ bê bối khiến ít nhất 25 quốc gia tạm thời ngừng nhập khẩu thịt từ Brazil.
Ước tính làm doanh thu hàng năm trên thị trường xuất khẩu của nước này sụt giảm khoảng 1,5 tỷ.
vụ bê bối khiến ít nhất hai mươi năm quốc gia tạm thời ngừng nhập khẩu của nước này sụt giảm khoảng một năm tỷ usd
vụ bê bối khiến ít nhất hai mươi năm quốc gia tạm thời ngừng nhập khẩu của nước này sụt giảm khoảng một năm tỷ usd